phương tiện giao thông cũng gia tăng hơn ngày thường

Giá cao. Vì thế, Văn phòng Chính phủ đã kiến nghị giao việc thu tiền phạt vi phạm giao thông tại hệ thống bưu điện và đã được Thủ tướng Chính phủ đồng ý. Thưa quý vị và các đồng chí, Tết đến xuân về, đây cũng là thời điểm người dân đổ xuống phố mua sắm, ngắm xuân. Phương tiện giao thông cũng gia tăng hơn ngày thường. Để đảm bảo cho nhân dân vui xuân đón Tết Nguyên đán Bính Thân 2016 và các lễ hội đầu xuân 2016, trên địa bàn tỉnh Sơn La, lực lượng cảnh sát giao thông đã tăng cường tuần tra, kiểm soát, phân luồng, giữ gìn trật tự an toàn giao thông. Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân. Chỉ trong gần 2 giờ đồng hồ tiến hành tuần tra kiểm soát trên các tuyến đường nội thành, lực lượng cảnh sát giao thông xử lý 10 trường hợp vi phạm.
Các lỗi chủ yếu là do chạy quá tốc độ quy định, không có giấy phép lái xe, vi phạm nồng độ cồn và không đội mũ bảo hiểm.
Do là thời điểm cuối năm nên lượng người và phương tiện tham gia giao thông có sự gia tăng đột biến, dẫn đến các hành vi vi phạm luật giao thông đường bộ cũng tăng lên.
Nhất là về sử dụng rượu bia trong khi điều khiển phương tiện và chạy quá tốc độ quy định.
Tôi đi chợ sắm Tết nhưng mà tôi có việc ở nhà xong vội tí xong tôi đi quá tốc độ thôi, các bác thông cảm cho em. Lần sau tôi xin rút kinh nghiệm.
Thực hiện đợt cao điểm ra quân bảo vệ Tết Nguyên đán Bính Thân 2016, từ đầu tháng 1 năm 2016 đến nay.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Sơn La đã tiến hành gần 700 ca tuần tra kiểm soát, phát hiện lập biên bản xử lý trên 500 trường hợp vi phạm.
bên cạnh đó lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh sơn la đã tiến hành gần bảy trăm linh ca tuần tra kiểm soát
Chiến sĩ đến các điểm công cộng, dùng loa phát thanh tại các ngã ba, ngã tư.
Tuyên truyền các quy định về luật giao thông đường bộ, việc cấm sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông.
Việc sử dụng xe máy điện, xe đạp điện đối với học sinh.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông, mở đợt cao điểm trước và sau Tết.
Đội cảnh sát giao thông tuần tra đã trực tiếp ra đường xử lý những đối tượng.
Vi phạm chủ yếu là xe khách chở quá số người hay là xe mô tô chạy quá tốc độ.
Hai nữa là thứ ba nữa là người điều khiển xe mô tô đấy, sử dụng nồng độ cồn vượt quá mức cho phép.
Để đảm bảo cho bà con đón một cái Tết thật vui vẻ, giảm tai nạn giao thông.
Tôi là người ở Hưng Yên lên đây nhưng mà tôi cảm nghĩ về cái trật tự an toàn của dân của thành.
Phố Sơn La cũng như là của tỉnh Sơn La là rất là đảm bảo.
Trong những dịp lễ Tết này không có tình trạng nhồi nhét khách, không có tình trạng tăng giá vé.
Hiếm có một cái tuyến đường nào mà lại trong những cái dịp lễ Tết như này mà lại có được cái tình hình trật tự an toàn như cái tuyến đường 6 này.
Đảm bảo an toàn giao thông vào dịp cuối năm luôn là vấn đề cấp bách và cần có sự vào cuộc quyết liệt đồng bộ của các lực lượng chức năng.
Tuy nhiên, quan trọng nhất vẫn là ý thức của người tham gia giao thông.
Hãy tuân thủ quy tắc giao thông.
Khi điều khiển phương tiện tham gia giao thông vì một mùa xuân Bính Thân an bình.
Công an tỉnh Đắk Lắk vừa tổ chức ký kết thi đua thực hiện các chỉ tiêu đảm bảo trật tự an toàn giao thông năm 2016.
Với chủ đề xây dựng văn hóa giao thông gắn với nâng cao trách nhiệm.
Siết chặt kỷ cương của người thực thi công vụ, xây dựng hình ảnh người cảnh sát giao thông gần gũi, thân thiện và nhân văn.
Trong 8 năm liên tục gần đây, với sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Sự triển khai thực hiện đồng bộ các giải pháp của lực lượng cảnh sát giao thông trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Tình hình trật tự an toàn giao thông đã từng bước được cải thiện tích cực.
Tai nạn giao thông giảm dần trên cả ba mặt: số vụ, số người chết và số người bị thương.
Phát huy những kinh nghiệm và kết quả đó trong đợt này.
Công an 15 huyện thị xã thành phố và phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk.
Cùng ký kết thực hiện năm an toàn giao thông 2016.
Tất cả nhằm đảm bảo tốt hơn nữa tình hình trật tự an toàn giao thông.
Kiềm giảm tai nạn giao thông đến mức thấp nhất.
Tăng cường công tác tuyên truyền giáo dục, nhắc nhở xử lý nghiêm những hành vi cố tình vi phạm.
Con số giao thông của ngày hôm nay là
Đây là số trường hợp vi phạm luật giao thông đường bộ.
Bị phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội xử lý.
Trong ngày 1 tháng 2 năm 2016.